Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thân mật gặp gỡ các đại biểu kiều bào.
Đại diện cho 4,5 triệu kiều bào nước ta hiện đang sinh sống ở 109 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
Về thăm quê hương nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Đây là 90 đại biểu kiều bào từ 25 quốc gia và vùng lãnh thổ, đại diện cho 4,5 triệu kiều bào ta.
Từ khắp mọi nơi trên thế giới về quê hương đón Tết cổ truyền Mậu Tuất 2018.
Và dự chương trình Xuân quê hương do Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao tổ chức.
Tại cuộc gặp mặt, đại diện kiều bào đã xúc động bày tỏ những tình cảm và niềm tự hào đối với quê hương.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng sẽ tiếp tục đưa đất nước ta phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Đạt nhiều thành tựu to lớn hơn nữa. Đồng thời, mong muốn Đảng và Nhà nước tiếp tục quan tâm hỗ trợ.
Cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho kiều bào về làm ăn trong nước.
Để góp phần phát triển quê hương, xây dựng và ban hành nhiều chính sách cụ thể, thiết thực hơn nữa.
Để các thế hệ kiều bào có thể đóng góp được nhiều hơn nữa cho đất nước.
Các kiều bào chia sẻ, dù sống ở xa đất nước, nhưng tấm lòng của mỗi người con đất Việt vẫn luôn hướng về quê hương.
Mong muốn có thể mang tài năng trí tuệ của người Việt Nam tiếp tục vươn ra thế giới.
Nói chuyện với các kiều bào, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn những tình cảm chân thành ấm áp.
Của các đại biểu đại diện cho hàng triệu kiều bào ở nước ngoài đã về quê hương trong dịp lễ thiêng liêng này.
Thể hiện hình ảnh đại đoàn kết của dân tộc Việt Nam.
Tổng Bí thư cũng trân trọng cảm ơn và ghi nhận những ý kiến quý báu của kiều bào.
Luôn mong muốn được đóng góp vào sự phát triển của Việt Nam.
Qua ý kiến rất là ngắn gọn, xúc tích của một số bác, các anh, các chị đã phát biểu ý kiến.
Thì tôi thấy toát lên một cái tình cảm rất là sâu sắc với quê hương. Tuy nói ít thôi, nhưng mà hiểu cái tình cảm đối với quê hương đất nước là rất sâu sắc.
Và cũng hoan nghênh các bác, anh, các chị của chúng ta.
Tuy ở mỗi một địa bàn nó có đặc điểm khác nhau, có nơi thuận lợi, có nơi khó khăn.
Nhưng mà trong những năm gần đây và đặc biệt trong năm qua.
Thì làm ăn đều có cái tiến triển.
Có nhiều bác nhiều.
Anh chị là thành đạt, không chỉ là ở nước ngoài, còn đầu tư cả về Việt Nam nữa.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thông báo cho các đại biểu kiều bào.
Tình hình đất nước trong năm qua, mặc dù trong bối cảnh thế giới và khu vực.
Có những diễn biến nhanh chóng, phức tạp, đan xen cả cơ hội thuận lợi và khó khăn.
Nhưng đất nước ta vẫn phát triển và giữ vững được sự ổn định.
Đây là tiền đề hết sức quan trọng, tạo đà thuận lợi.
Huy động được sức mạnh tổng hợp, đoàn kết được lòng dân.
Cùng nhau vượt qua khó khăn thách thức.
Tính đến cuối năm 2017, 13 trên 13 chỉ tiêu đã đạt và vượt kế hoạch đề ra.
Tăng trưởng GDP đạt 6,81%.
Đặc biệt, chúng ta đã tổ chức rất thành công năm APEC hai nghìn mười tám.
Mà điểm nhấn là tuần lễ cấp cao APEC.
Cùng với đó là đón nhiều nguyên thủ quốc gia thăm chính thức Việt Nam.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, trong những thành quả của đất nước thời gian qua.
Có sự đóng góp rất quan trọng, quý báu của những người Việt đang sinh sống.
Học tập và lao động ở nước ngoài.
Một bộ phận máu thịt không thể tách rời của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Tổng Bí thư hoan nghênh tinh thần đoàn kết của kiều bào.
Đã nỗ lực vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Ngày càng khẳng định vai trò và uy tín trong xã hội sở tại.
Đồng thời luôn có những đóng góp tích cực đối với quê hương bằng những việc làm cụ thể.
Tổng Bí thư cũng đánh giá cao kiều bào đã chia sẻ nhiều vấn đề quan trọng của đất nước.
Thường xuyên tham gia các hoạt động xã hội từ thiện, góp phần quảng bá hình ảnh Việt Nam ra nước ngoài.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ tin tưởng cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài sẽ luôn đoàn kết.
Giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn hiện tại, ổn định cuộc sống, hòa nhập vào xã hội sở tại.
Cùng giữ gìn tiếng nói chữ viết của dân tộc là nhịp cầu hữu nghị.
Giúp tăng cường mối quan hệ giữa Việt Nam với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Tiếp tục góp phần xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh.
Có uy tín và vị thế ngày càng cao trên trường quốc tế. Chúc các bác anh các chị và gia đình sang năm mới có thêm sức khỏe mới, rồi có thêm khí thế mới, làm việc ăn thành đạt, tiếp tục hướng về quê hương, đi đến đâu cũng nghĩ rằng dù là mang quốc tịch Việt.
Nam hay không, luôn luôn vẫn là dòng giống con lạc cháu hồng, mang trong mình dòng máu của Tổ quốc Việt Nam. Có phải thế không ạ? Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Chúc mừng bà con đón Tết Mậu Tuất trên quê hương vui vẻ, luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt.
Qua đây, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng gửi đến toàn thể bà con ta ở nước ngoài những lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.